Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 29 tháng 4, không có ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam.
Trong 270 ca mắc đến 6 giờ ngày 29 tháng 4, có số ca điều trị khỏi là 221 ca, chiếm 82.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 30 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 11 ca, 4%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 8 ca, 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 42.057 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 323, 1%, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.
cách ly tại nhà nơi lưu trú ba mươi năm chín mươi một tám mươi ba